Nghị quyết 55 với vai trò đặc biệt quan trọng đã và đang tháo những nút thắt trong phát triển năng lượng.
Giải quyết bài toán năng lượng phát triển bền vững cho Việt Nam.
Thế nhưng từ định hướng cho tới thực tế chưa bao giờ đơn giản.
Yêu cầu từ thực tế đặt ra phải nhanh chóng hiện thực hóa nghị quyết này.
Đây là cơ hội để Việt Nam vươn lên bứt phá về kinh tế xã hội trong tương lai.
Việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo như điện mặt trời, điện gió.
Là một trong những định hướng phát triển bền vững, góp phần đảm bảo nhu cầu tiêu dùng.
cũng như an ninh năng lượng quốc gia đang được đặt ra trong thời gian gần đây.
Năng lượng của Việt Nam đã không còn phù hợp với cái áo đang khoác trên mình hiện nay.
Và với những cái yêu cầu phát triển mà của đất nước trong giai đoạn hội nhập rất sâu rộng với quốc tế.
Và những yêu cầu để phát triển nhanh và bền vững của Việt Nam.
Thì đòi hỏi phải có sự cởi trói để tạo nên những cái chiếc áo mới.
Để cho phát triển năng lượng của Việt Nam thật sự nhanh hơn, bền vững hơn.
Và bám sát được với thực tiễn của phát triển.
Thông tin tại diễn đàn cấp cao về năng lượng Việt Nam hai nghìn.
Mỗi năm Việt Nam sẽ cần từ 7 đến 10 tỷ đô la Mỹ phát triển các nguồn năng lượng.
Chưa kể vốn cho phát triển hệ thống truyền tải điện.
Con số này cao hơn mức 8 tỷ đô la Mỹ ở giai đoạn trước đây.
Vì vậy, cần chính sách huy động mọi nguồn lực trong ngoài nước và kể cả tư nhân cho phát triển năng lượng.
Nói rằng là cái nghị quyết 55 của Bộ Chính trị ban hành đó.
Thì nó là bước đầu thì nó cởi trói.
Và nó là một cái niềm tin cho các cái khối doanh nghiệp của tư nhân.
Ở đây nó tụ trung hai cái vấn đề.
Đó là một là khuyến khích tất cả những thành phần kinh tế tham gia vào cái vấn đề về năng lượng.
Thứ hai là tháo bỏ cái rào cản cũng như độc quyền để cho tư nhân tham gia vào cái vấn đề truyền tải.
Các doanh nghiệp, tổ chức tín dụng cũng đã tin tưởng hơn, mạnh mẽ tham gia đầu tư ký kết.
Điều đó được minh chứng bằng các biên bản ký kết.
Tại diễn đàn cấp cao năng lượng 2020 được tổ chức mới đây.
Khi mà có cái chủ trương mới, có cái cơ chế mới cho một cái thị trường.
Phát điện cạnh tranh, phân phối điện cạnh tranh, truyền tải điện cạnh tranh.
Thì lúc đó sẽ là cái sân chơi chung.
Và bao giờ cũng vậy, cạnh tranh thì nó sẽ giúp cho giá thành thấp xuống.
Chi phí xã hội ít đi và hiệu quả hơn.
Đấy là cái cơ hội cho tất cả các ngành, các doanh nghiệp trong xã hội.
Và cũng là cơ hội cho ngân hàng.
Do vậy mà chúng tôi mới mạnh dạn dám tham gia vào đây.
Nghị quyết 55 của Bộ Chính trị.
Được các chuyên gia trong và ngoài nước đánh giá toàn diện và sâu sắc.
Với các điểm mới nổi bật.
Tuy nhiên, làm thế nào để hiện thực hóa nghị quyết này?
Những kiến nghị để nghị quyết 55 thực sự trở thành đòn bẩy.
Cho ngành năng lượng Việt Nam phát triển mạnh mẽ và bền vững.
Kiến nghị hoàn thiện một số cơ chế, chính sách pháp luật.
Như luật năng lượng tái tạo, hoàn thành thị trường bán lẻ điện cạnh tranh.
Để tạo thuận lợi cho phát triển năng lượng quốc gia.
Sẽ là câu chuyện tiếp tục được nhắc đến và hoàn thiện trong thời gian tới.